Văn phòng Chính phủ vừa có công văn truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Chính phủ.
Yêu cầu Ủy ban nhân dân tp Đà Nẵng xử lý thông tin của báo chí.
Phản ánh về 21 lô đất ven biển Đà Nẵng có liên quan đến người nước ngoài.
Theo nội dung công văn, vừa qua báo chí phản ánh.
Dọc các đô thị ven biển Đà Nẵng thuộc khu vực sân bay nước mặn, quận Ngũ Hành Sơn.
Hiện có 246 lô đất, trong đó có 21 trường hợp người Trung Quốc đứng tên.
Trên giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố cho biết.
Trước đây, giấy chứng nhận quyền sử dụng những lô đất này được cấp cho người Việt Nam.
Trong quá trình hợp tác làm ăn, người Trung Quốc góp vốn, đóng cổ phần nên được đứng tên.
Liên quan đến phản ánh trên, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng xử lý theo đúng pháp luật.